Nhiều gân gập các ngón tay, thương tật được xác định trên 35%. Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Cùng với hành vi cố ý gây thương tích, Cao Văn Lâm trú tại.
bên cạnh những cây đã cao lớn thì các hộ gia đình này còn ươm mầm hàng trăm cây non và tất cả được chăm sóc rất kỹ lưỡng

Tổ công tác phát hiện trong khu rẫy nhà bà Loan có trồng gần 450 cây cần sa, còn tại nhà anh Phong có trồng gần 140 cây cần sa các loại, cây cao nhất 2,5 m, còn cây thấp nhất trên 8 cm. Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện cả hai hộ gia đình này đã trồng và thu hoạch được nhiều lứa cây cần sa, nhiều gốc cây lớn đã được nhổ phơi khô. Bên cạnh những cây đã cao lớn thì các hộ gia đình này còn ươm mầm hàng trăm cây non và tất cả được chăm sóc rất kỹ lưỡng. Bước đầu, hai hộ gia đình này khai nhận đã mua hạt loại cây này về ươm trồng để lấy lá cho gà ăn nhằm phòng chống dịch bệnh. Đầu năm vừa rồi thì tôi có đến phố và tình cờ gặp hai vợ chồng bán gà thì cũng hỏi gà hỏi đồ rồi giới thiệu là cái cây này cây gà toi để mà trồng là cho gà ăn á.
Rồi tôi trồng mỗi đợt là một ít một ít để cho nuôi gà cho nó ăn thôi chứ cũng không nói là buôn bán, không biết cái cây gì hết.
Nhưng mà giờ mấy chú vào nói cái cây này cây cần sa tôi mới biết, chứ còn cũng là cho gà ăn thôi chứ cũng không kinh doanh gì hết.
Tại vì tôi trồng là cho gà ăn, còn bao nhiêu là tôi cũng bỏ ra đống rác để đốt hết, hột rồi chi đổ hết ra đó đốt hết.
Chứ chẳng có giữ lại làm gì hết.
Các hộ gia đình này ở trong các khu rẫy vắng, thưa dân cư và cần sa được trồng xen giữa vườn cà phê, hồ tiêu nên rất khó để phát hiện.
Được biết, đây là số cây cần sa lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn huyện Krông Năng được cơ quan chức năng phát hiện nhổ bỏ.
Hiện nay trên địa bàn huyện Krông Năng, do ý thức của một số người dân còn hạn chế ở vùng sâu vùng xa.
Đã thấy việc trồng cây cần sa để chữa bệnh cho cái gia cầm vật nuôi là sai trái và.
Hậu quả tác hại của cây cần sa rất là lớn.
Đây là một loại chất ma túy được quy định trong Bộ luật Hình sự.
Qua cái vụ việc kiểm tra phát hiện này, chúng tôi phát đi một lời cảnh tỉnh cho những người khác.
Là không được trồng cây cần sa dưới bất kỳ hình thức nào.
Vì đây là một hành vi vi phạm pháp luật cho dù với bất kỳ mục đích nào khác.
Hiện toàn bộ số cây cần sa trong vườn nhà bà Loan và anh Phong đã được lực lượng công an nhổ bỏ, thu gom và niêm phong.
Đồng thời hoàn tất hồ sơ để xử lý chủ hai gia đình trên theo quy định của pháp luật.
Bản tin tiếp tục với những tin tức cập nhật về dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID.
Từ 18 h ngày 12 tháng 5 cho đến 6 h ngày 13 tháng 5, Việt Nam không có ca mắc COVID-19 mới.
Như vậy, đã 27 ngày Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Từ 6 giờ ngày 16 tháng 4 cho đến 6 giờ ngày 13 tháng 5.
Trong số 288 bệnh nhân mắc covid 19 đã được ghi nhận tại Việt Nam.
Có 148 ca nhập cảnh được cách ly ngay, 140 ca do lây nhiễm trong cộng đồng.
Việt Nam đã có 252 trường hợp khỏi bệnh, chiếm 88%, không có ca tử vong.
Trong số 36 bệnh nhân mắc COVID-19 còn lại đang được điều trị.
Theo dõi sức khỏe tại 6 cơ sở khám chữa bệnh chỉ còn 20 bệnh nhân, chiếm 7%.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Cho đến nay thì tổng số người tiếp xúc gần.
Và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe cách ly là 12.634 người.
Về tình hình điều trị bệnh nhân nặng.
Chỉ còn bệnh nhân số 91 đang điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Tp Hcm.
Hiện vẫn đang trong tình trạng nguy kịch, đã được chụp CT để đánh giá chức năng phổi.
Bệnh nhân số 19 đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Chuyển sang trạng thái từ bệnh nhân nguy kịch sang nặng, hồi phục tốt và đã tự thở.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng phạm hai tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Trần Văn Cỏn, sinh năm 1944, hộ khẩu thường trú tại 36 Hoàng Văn Thụ.
Phường Vạn Thạnh, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Cao 1m60 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước đầu lông mày phải.
Và đối tượng Trần Ngọc Anh sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại nhà A3, ngách 33.
Ngõ 88 Trần Quý Cáp, phường Văn Chương, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Cũng phạm hai tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Là đối tượng Lê Thị Mỹ Hoa, sinh năm 1956, hộ khẩu thường trú tại 43 Lê Hồng Phong.
Phường Phước Hòa, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.